Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo từ đêm ngày 19 tháng 7, vùng núi Bắc Bộ có mưa rất to kèm nguy cơ lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Đợt mưa này có khả năng kéo dài đến ngày 25 tháng 7, thời gian mưa lớn tập trung vào đêm và sáng.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với vùng hội tụ gió nên khu vực vùng núi Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to và dông.
Các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Kạn có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 30 đến 70 mm trên 12 giờ, có nơi trên 100 mm trên 12 giờ.
Trong khi đó, Trung Bộ sẽ duy trì tình trạng nắng nóng trong nhiều ngày tới.
Các tỉnh, thành phố từ Thanh Hóa đến Phú Yên có nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Cảnh báo nguy cơ xảy ra cháy nổ, hỏa hoạn ở khu vực dân cư, nguy cơ cao.
cảnh báo nguy cơ xảy ra cháy rơi